việc triển khai hội đàm trực tuyến lần này thể hiện quyết tâm của hai bên trong duy trì phát triển mối quan hệ này
Quốc tế, nhất là liên quan ứng phó dịch COVID-19, hợp tác quốc phòng an ninh đang ngày càng được tăng cường. Đây là trụ cột trong quan hệ song phương và lĩnh vực hợp tác hiệu quả nhất thời gian qua. Trên cơ sở đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Ấn Độ trong những năm qua đã và đang có bước phát triển tích cực. Việc triển khai hội đàm trực tuyến lần này thể hiện quyết tâm của hai bên trong duy trì, phát triển mối quan hệ này. Phát biểu tại hội đàm, Cố vấn An ninh Quốc gia Cộng hòa Ấn Độ Ajit Kumar Doval đánh giá cao kết quả hợp tác tích cực giữa Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ với Bộ Công an Việt Nam thời gian qua.
Khẳng định Hội đồng An ninh Quốc gia Ấn Độ luôn coi trọng và duy trì, phát triển quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa hai nước, sẵn sàng tăng cường, mở rộng quan hệ hợp tác với Bộ Công an Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Cố vấn An ninh Quốc gia Cộng hòa Ấn Độ Ajit Kumar Doval đã trao đổi về những vấn đề mà hai bên cùng quan tâm, thống nhất một số nội dung hợp tác trong thời gian tới nhằm làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam với Hội đồng An ninh Quốc gia và các cơ quan hữu quan Ấn Độ nói riêng.
Trong đó, tổ chức hiệu quả đối thoại an ninh cấp thứ trưởng song phương lần thứ hai tại Ấn Độ, đảm bảo an ninh, an toàn các đoàn cấp cao giữa hai nước, các hội nghị, sự kiện quốc tế quan trọng diễn ra ở mỗi nước, đảm bảo an toàn và quyền lợi hợp tác của công dân mỗi nước sang nước kia công tác, sinh sống, học tập và làm ăn, triển khai hiệu quả nội dung bản ghi nhớ hợp tác về an ninh mạng, tăng cường trao đổi qua kênh hợp tác song phương và khuôn khổ hợp tác Interpol trong phòng chống khủng bố, tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ.
Cao, rửa tiền, tội phạm về ma túy, trao đổi kinh nghiệm, xây dựng hành lang pháp lý, thúc đẩy hợp tác thực chất trong đào tạo, huấn luyện cán bộ chuyên ngành công nghệ thông tin, khoa học hình sự.
Cũng trong chiều ngày 12 tháng 7 tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp bà Jenny Dobso, Đại sứ New Zealand tại Việt Nam, tới chào nhân dịp nhận nhiệm vụ công tác mới tại Việt Nam.
Chúc mừng bà Judine Dobson được bổ nhiệm làm tân đại sứ New Zealand tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng nhận thấy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và New Zealand nói chung, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát New Zealand nói riêng không ngừng được củng cố, đi vào chiều sâu và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hợp tác quốc phòng an ninh là một trong những trụ cột quan trọng của quan hệ song phương, nhất là khi Việt Nam, New Zealand đang phát triển ngày càng thực chất và sâu rộng trên tinh thần đối tác chiến lược.
Trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác về đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia ký vào tháng 9 năm 2019 và thông qua sĩ quan liên lạc cảnh sát New Zealand thường trú tại Thái Lan, kiêm nhiệm Việt Nam.
Hai bên đã thường xuyên trao đổi thông tin tình hình tội phạm liên quan đến hai nước, đặc biệt là tội phạm mua bán ma túy bất hợp pháp, khủng bố quốc tế, tội phạm rửa tiền, tội phạm công nghệ cao, điều tra, xác minh thông tin tội phạm, đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, bà đại sứ sẽ có nhiều sáng kiến là cầu nối thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và quan hệ hợp tác trong lĩnh vực an ninh, cảnh sát nói riêng.
Đồng thời, mong muốn New Zealand tiếp tục ủng hộ Việt Nam tại diễn đàn đa phương, tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác và đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia hai bên đã ký vào năm.
trong bối cảnh đại dịch covid mười chín bộ trưởng tô lâm chúc mừng new zealand đã có những biện pháp
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng New Zealand đã có những biện pháp mạnh mẽ, kịp thời dập dịch và đã trở thành một điển hình tiêu biểu trong kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Mong muốn New Zealand chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Chedin Dobson bày tỏ vinh dự khi nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Trên cương vị của mình, Đại sứ Tradin Dobson khẳng định sẽ tiếp tục thực hiện tốt trách nhiệm, trọng trách để góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia New Zealand, Việt Nam nói chung, giữa cảnh sát New Zealand và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Đoàn công tác do Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu, ngày hôm qua đã đến thăm và động viên cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh.
Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, đặc biệt là lực lượng đang trực tại các chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Là địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, Công an tỉnh Đồng Nai đã triển khai 23 chốt phòng chống dịch COVID-19 tại các cửa ngõ tỉnh nhằm hạn chế nguồn lây từ bên ngoài xâm nhập vào tỉnh với 100% lực lượng trực chiến tại đơn vị.
Tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đã thăm hỏi, động viên và tặng cho các chốt chống dịch 50 phần quà, dặn dò cán bộ chiến sĩ nỗ lực hơn nữa để hoàn thành nhiệm vụ, đồng thời không để lây nhiễm chéo trong lực lượng.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng trao tặng 50 phần quà cho Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, động viên cán bộ chiến sĩ không lơ là, tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đồng thời cùng với chính quyền địa phương tăng cường công tác kiểm soát dịch COVID-19.
Thưa quý vị.
Trong chiến dịch triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, Công an tỉnh Tuyên Quang đã vinh dự được Bộ Công an ghi nhận đứng thứ ba toàn quốc.
Cho đến thời điểm hiện tại, để duy trì hệ thống, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Tuyên Quang vẫn đang từng ngày đảm bảo làm sạch nuôi sống 100% dữ liệu dân cư, cấp mã số định danh cho toàn dân, cấp căn cước công dân cho mọi công dân từ đủ 14.
Tuổi trở lên, triển khai thực hiện tốt luật cư trú năm 2020, khai thác triệt để cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Anh Hồ Hoàng Tú hôm nay đến công an phường Tân Quang, thành phố Tuyên Quang muốn thay đổi thông tin tạm trú tạm vắng của gia đình.
Cùng với việc giải quyết giấy tờ theo trình tự, anh Tú còn được cán bộ công an phường thông tin thêm về luật cư trú năm 2000.
Mọi thông tin cá nhân của anh và gia đình đều đã được cập nhật lên hệ thống dữ liệu dân cư.
Quốc gia. Khi mà đến các cơ quan làm các thủ tục liên quan đến giấy tờ và thông tin, trước đây như hộ khẩu thì nó sẽ đơn giản hóa các thủ tục và đỡ mất thời gian hơn.
Bởi vì khi đó thì lên đã tra cứu được thông tin chung ở trên hệ thống.
Trước đó thì là chưa có cái việc này thì chúng ta còn làm cái thủ tục là còn.

Đến nay bây giờ là đưa lên dữ liệu điện tử thì làm cho người dân giải quyết một việc rất là nhanh.
Chỉ còn một vài thao tác là cán bộ chiến sĩ là có thể là nhập vào máy và mở máy ra và tra thông tin tên lên mọi cái và số định danh cá nhân.
Thời gian này, lực lượng cảnh sát hành chính công an tỉnh Tuyên Quang luôn duy trì công tác làm thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân.
Tính đến tháng 6 năm 2021, trên địa bàn toàn tỉnh Tuyên Quang thu nhận 530.849 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Trong đó thu nhận 830 trường hợp tạm trú, đã trả 145.402 thẻ căn cước công dân đến tay người dân.
Bên cạnh đó cũng liên tục cập nhật, điều chỉnh trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những cái quy định của luật cũng như là mọi cái nỗ lực cố gắng của anh em để tạo điều kiện tốt nhất cho công dân để thực hiện cái cải cách thủ tục hành chính.
Ví dụ như là giảm cái thời gian đi lại, giảm cái ngày làm việc.
Trước đây thì làm 15 ngày thì bây giờ xuống 7.
Ngày hoặc là giảm cái chi phí về in sao cái hồ sơ tài liệu là cũng hoặc là thực hiện trên cái phần mềm điện tử.
Hiện tại người dân làm thủ tục đăng ký tạm trú, thường trú trực tiếp tại công an xã phường, không cần phải lên quận huyện.
Mọi thủ tục được tối giản hóa.
Bên cạnh đó, lực lượng Công an Tuyên Quang đang triển khai, chia sẻ kết nối dữ liệu dân cư quốc gia với các dịch vụ hành chính trên địa bàn, tạo điều kiện tốt nhất cho người dân khi giải quyết các thủ tục hành chính. Và đây là một cái điều kiện vô cùng thuận lợi cho người dân khi mà thực hiện các thủ tục hành chính liên quan đến người dân. Tôi mong muốn rằng tới đây thì trong cái hành chính của Công an Tuyên Quang thì cũng luôn được năm vừa qua luôn được xếp vào xuất sắc của bộ. Và năm 2020 thì chúng tôi cũng được xếp thứ tư toàn quốc. Thì cũng hy vọng rằng tôi với cái cải cách này, chúng tôi đang chỉ đạo các lực lượng công an, nhất là công an xã, chúng ta phải nuôi sống được cái dữ liệu này.
Và đảm bảo một điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi mà thực hiện cái cải cách hành chính trong thời gian tới. Việc chuyển đổi phương thức quản lý dân cư từ phương thức truyền thống giấy sang phương thức điện tử là bước.
Tiến quan trọng trong việc quản lý dân cư theo hướng hiện đại.
Đó cũng là nền tảng và động lực tiếp tục cải cách, đổi mới nền hành chính, đáp ứng yêu cầu đặt ra trong lộ trình xây dựng Tuyên Quang phát triển khá, toàn diện, bền vững trong khu vực miền núi phía Bắc.